Thưa quý vị, thống kê cho thấy là có tới 2 phần 3 số trẻ đau bụng đi khám phát hiện viêm loét dạ dày.
Nguyên nhân là do lạm dụng thuốc và vi khuẩn tấn công.
Và một nguyên nhân nữa là áp lực từ học hành, từ cuộc sống và từ chính bố mẹ, từ chính phụ huynh.
Thì đang khiến cho trẻ rơi vào tình trạng căng thẳng.
Tình trạng viêm dạ dày ở trẻ em đang có xu hướng gia tăng.
Và nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời thì sẽ ảnh hưởng rất lớn đến sự phát triển và sức khỏe của trẻ.
Theo ghi nhận của phóng viên thì sau Tết Nguyên đán, số trẻ đi khám khi có triệu chứng đau bụng và phát hiện viêm dạ dày cao hơn bình thường.
Chị Thúy với gương mặt lo lắng khi đưa con đi khám.
Hơn một tháng nay, cháu Ngân nhà chị thường xuyên đau bụng.
Chị cũng đã đưa cháu đi khám nhiều nơi nhưng chưa phát hiện ra bệnh của bé.
Mẹ cũng theo dõi thì mẹ cũng cho đi khám và khám một số nơi để xem là có triệu chứng bị giun không ấy.
Bởi vì trong gia đình thì mẹ.
Cũng tẩy giun cứ 6 tháng một lần, tẩy giun cho con định kỳ.
Thì đi thì xét nghiệm thì cũng không có vấn đề về trứng giun ở trong phân.
Cũng biết là các cái triệu chứng là nó nghiêng về đau dạ dày ấy.
Thì đi thì bác sĩ cũng mới chẩn đoán là con bị viêm dạ dày.
Nhưng mà bây giờ đang phải làm các cái thủ tục để siêu âm và nội soi xem cái mức độ hoặc là cái bị viêm nó như thế nào ấy.
Bé Ngân được bác sĩ chỉ định nội soi dạ dày.
Bằng phương pháp gây mê.
Kết quả bé bị nhiễm vi khuẩn HP.
Việc bé mới 6 tuổi đã bị nhiễm HP khiến gia đình rất bất ngờ.
Bản thân chị Thúy không bị dạ dày.
Chính vì vậy chị cũng chưa biết nguyên nhân bệnh dạ dày của con từ đâu.
Con hay bị đau bụng mà xung quanh rốn hoặc là trên rốn.
Thì ở lớp thì trong giờ học ấy thì con cũng đau và cũng xuống phòng y tế nằm vài lần.
Còn ở nhà thì trong giờ học ấy hoặc là.
Trước bữa ăn mà chưa được ăn ấy.
Thì con có biểu hiện là con đau bụng.
Cháu học lớp 1.
Cái việc học của cháu thì nói chung là cũng khá căng.
Con học là khi nào cũng phải chạy đua ấy.
Thành ra là cũng hơi mệt.
Cách đây khoảng một năm rồi.
Là con có triệu chứng như thế.
Thì có triệu chứng là đau bụng thì mẹ cho đi khám là xem là có giun hay trứng giun không đấy.
Thì bác sĩ kê cho thuốc là hỗ trợ về.
Các cái màng dịch dạ dày đấy.
Thì cũng thấy ổn.
Thì sau một năm đấy thì gần đây mới bị lại.
Cũng giống chị Thúy.
Chị Thư có con trai đang học lớp 3.
Cháu hay có biểu hiện lo lắng trước một công việc sắp diễn ra.
Hàng ngày chị vẫn hay tạo thư giãn thoải mái.
Bằng cách trò chuyện hay đọc truyện cho con nghe.
Cháu là một bạn mà hay lo.
Hay lo từ bé.
Thường là nếu như mà kiểu như là.
Mai mẹ làm gì hoặc là mai con đi đâu đấy.
Thì là con đã lo từ hôm trước rồi.
Thế nhưng mà bây giờ chị thấy nhịp sống rất là nhanh.
Nên là đôi khi mình cũng không để ý là con có thể con đang lo ấy.
Đối tượng mà có nguy cơ lây nhiễm cao nhất.
Thì lại chính là trẻ em.
Đặc biệt là trẻ em dưới 10 tuổi.
Thì cái nguy cơ bị nhiễm là rất là cao.
Chúng tôi đã thực hiện một cái nghiên cứu.
Tại cái cơ sở của chúng tôi.
Thì thấy như sau.
Trong các cái gia đình mà bị nhiễm HP.
Thì các cháu bé dưới 10 tuổi là trên 90% là bị nhiễm HP.
Một số những cái bệnh chẳng hạn.
Chúng ta sử dụng các cái thuốc.
Mà các cái thuốc này có một số.
Nó ảnh hưởng lên cái niêm mạc.
Của dạ dày.
Thực tế các bé ở độ tuổi nhỏ.
Mắc bệnh dạ dày và khuẩn HP không còn hiếm.
Bệnh viện Nhi Trung ương đang tiếp nhận.
Nhiều ca bệnh nhân phải nội trú dài ngày để điều trị.
đa số vi khuẩn hp

Lây truyền qua người với người.
Chúng có thể ẩn chứa trong cơ thể người.
Nhiều năm sau đó mới bùng phát và gây viêm loét.
Trẻ em là đối tượng dễ bị lây nhiễm nhất.
Vì trẻ em có hệ miễn dịch yếu.
Mới đầu thì các bác.
Sĩ nghi là cháu bị tắc ruột.
Mà điều trị.
Ở 11 này trên khoa ngoại.
Thì các bác lại chuyển xuống đây.
Các bác ấy nghi là bị nôn chu kỳ.
Nội soi thì cháu bị loét dạ dày.
Viêm loét dạ dày nhiều.
Cháu là cái sốt ở lau vùng.
Về nhà là cái số đau buồn.
Cứ nằm viện suốt.
Năm rồi.
Mấy ngày là đau ra nữa là xuống.
Xuống mấy ngày nữa là.
Quay lại.
Hiện nay thì cháu có đi học không?
Năm nay cháu không đi học được.
Thế bác sĩ bảo.
Cháu bị bệnh gì?
Và cho điều trị như thế nào? Cháu.
Các cô vào.
Vịnh Cờ Đôn.
Loét dạ dày.
Cà Lai Chang.
Ở Việt Nam.
90% số trẻ đi khám khi đau bụng.
Là phát hiện viêm dạ dày.
Nguyên nhân là do các phụ huynh lạm dụng thuốc.
Vi khuẩn HP.
Và việc trẻ học hành quá áp lực căng thẳng.
Đang là nguyên nhân phổ biến mắc bệnh viêm dạ dày.
Ở trẻ hiện nay.
Trong các gia đình.
Việc phát hiện trẻ bị viêm dạ dày.
Rất khó và hay bị nhầm lẫn.
Với các triệu chứng của táo bón.
Rối loạn tiêu hóa hay một số bệnh lý.
Liên quan đến gan, mật, tim mạch.
Vì vậy khi thấy những triệu chứng sau đây.
Phụ huynh phải đưa con đi khám.
Đau bụng lâm dâm vùng bụng trên rốn.
Kéo dài và tái phát.
Cũng có khi đau nhiều ở vùng thượng vị.
Hoặc hạ sườn phải.
Đau thường có tính chất chu kỳ.
Có liên quan đến bữa ăn.
Đối với trẻ nhỏ.
Thì cái đơn giản nhất.
Là có hai việc.
Một là chúng ta.
Có thể cho các cháu làm cái test thở.
Mà phù hợp hơn là test thử C13.
Vì nó không có phóng xạ.
Tức là chúng ta.
Nếu mà tốt nữa.
Thì chúng ta làm cái test tìm HP trong phân.
Ở những cái nơi mà không có điều kiện lắm.
Thì chúng ta có thể căn cứ.
Một triệu chứng.
Nếu các cháu đau nhiều.
Đau nôn nhiều.
Mà lại trong máu.
Mà có kháng thể.
Thì cũng có thể cân nhắc cho vấn đề điều trị.
Theo các bác sĩ.
Bé đi nhà trẻ có nguy cơ bị viêm dạ dày cao hơn.
Do tiếp xúc với nhiều mầm bệnh nhiễm khuẩn.
Bởi các vi khuẩn gây bệnh.
Có kích thước rất nhỏ.
Vì thế, kể cả khi tay bé trông không bẩn.
Thì vi khuẩn vẫn có thể bám đầy bàn tay.
Hiện thì cũng chưa có một cái phương pháp nào.
Mà dự phòng.
Một cách thật là triệt để.
Cái việc tái nhiễm HP.
Nhưng mà cái người ta vẫn khuyên là này.
Người ta khuyên là đối với trẻ con.
Thì cái việc mà ăn uống.
Hợp vệ sinh.
Đừng có ăn những cái đồ sống.
Rồi trước khi ăn các cháu phải rửa tay.
tránh bệnh nhiễm khuẩn
Chung đụng.
Thí dụ như ở Việt Nam chúng ta cũng có một cái thói quen.
Tức là khi chúng ta ăn ấy.
Là cái đũa chúng ta gắp trong một cái đĩa thức ăn.
Thì nó cũng là một trong những nguyên nhân.
Làm cho cái việc mà lây lan HP.
Nó tương đối là phổ biến.
Ở nước chúng ta.
Để phòng bệnh viêm dạ dày cho bé.
Cha mẹ lưu ý những vấn đề sau.
Cha mẹ nên thường xuyên rửa tay cho bé.
Đảm bảo vệ sinh khi chuẩn bị.
Và chế biến đồ ăn cho bé.
Ăn uống đúng bữa.
Không ăn quá no.
Không được vừa ăn vừa xem TV.
Và sử dụng các thiết bị điện tử.
Tránh áp lực, căng thẳng cho bé.
Tạo nhiều niềm vui để bé được thoải mái thư giãn.